Bị bạn nhậu chê bai rồi dùng tay đấm, Phạm Văn Nhật trú tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã dùng dao chém khiến nạn nhân tử vong.
Vào ngày 10 tháng 6, Nhật đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử về tội giết người.
Theo có trạng, trong quá trình ăn nhậu, Phạm Văn Nhật đã bị ông Nguyễn Văn Ra chê bai.
Và có hành động dọa đánh. Bỏ đi một lúc, khi quay lại Nhật tiếp tục bị bạn nhậu đánh.
Vì quá bực tức, Nhật đã lấy dao chém hai nhát vào người ông Ra khiến nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Văn Nhật 19 năm tù về tội giết người.